Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có kế hoạch triển khai phục vụ vận tải trong dịp kỷ niệm 71 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và 62 năm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10, đồng thời hưởng ứng tháng an toàn giao thông quốc gia năm 2019.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, do dịp Quốc khánh năm nay được nghỉ vào ngày thứ Sáu.
Nên dự kiến lượng khách từ Hà Nội đi các tỉnh và ngược lại trong những ngày nghỉ lễ sẽ tăng cao.
Để phục vụ tốt nhu cầu của nhân dân, bảo đảm trật tự, an toàn trong hoạt động vận tải.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các doanh nghiệp trong hoạt động vận tải bằng xe buýt.
Bố trí bảo đảm xe số lượng và chất lượng tham gia hoạt động trên các tuyến.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền về thời gian chạy, lộ trình của các tuyến.
Và cần chú trọng các tuyến hoạt động phục vụ hành khách tại các bến xe liên tỉnh, khu vực các nhà ga, tàu.
Xây dựng kế hoạch bố trí xe tăng cường phục vụ trên các tuyến giao thông qua các bến chính.
Đề phòng những ngày cao điểm để kịp thời giải tỏa khách khi lượng khách tăng đột biến.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng yêu cầu thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Lập phương án bảo đảm giao thông, dự báo điểm đen, điểm ùn tắc trong các đợt nghỉ lễ.
Và có kế hoạch giải tỏa khi sự cố ủn tắc xảy ra.
Phối hợp với các lực lượng chức năng của thành phố tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát.
Các phương tiện tham gia khai thác vận tải tại các bến xe, kiểm tra giám sát việc niêm yết giá cước trên xe.
Bến xe, việc thu phí vận tải và đón trả khách đúng nơi quy định, kiểm tra giám sát.
Việc phát, sử dụng phù hiệu xe tăng cường của các đơn vị khai thác bến xe và các đơn vị vận tải.
Xử lý nghiêm và thu hồi phù hiệu xe tăng cường thực hiện không đúng quy định.